Tại quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ đang có hàng chục điểm sạt lở bờ sông nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến cuộc sống, sinh hoạt của người dân.
Nhằm giảm thiểu những thiệt hại do sạt lở, thành phố Cần Thơ đang chủ động ra soát.
Đánh giá mức độ nguy cơ sạt lở để đưa ra phương án khắc phục trước khi tình hình thêm trầm trọng.
Trên địa bàn quận Ô Môn hiện có hơn 40 điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Trong đó, đoạn bờ sông Ô Môn qua khu vực phường Thới An với chiều dài khoảng 3 km.
Có hơn 10 vị trí có thể bị sạt lở bất cứ lúc nào.
Gần 2 tháng nay, bờ sông ở đây có nơi xuất hiện vết nứt lớn rộng 5 tấc, sâu đến hơn 1 mét.
Trong sân nhà dân cũng có nhiều vết nứt kéo dài, dấu hiệu trước khi sạt lở xảy ra.

Chỉ còn chỗ vừa đủ cho một chiếc xe máy lưu thông.
Ủy ban nhân dân quận Ô Môn cho biết, cả hai điểm sạt lở này sẽ được quận đưa vào báo cáo tình trạng khẩn cấp.
Để thành phố ưu tiên bố trí nguồn vốn khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Cũng vận động bà con là có phối hợp di dời tài sản và những cái vật dụng cần thiết để tránh cái tình trạng là mất mát cũng như là ảnh hưởng đến tính mạng của người dân. Đồng thời chúng tôi cũng cảnh báo thường xuyên có kiểm tra để không để bà con có cái vi phạm những cái điểm sạt lở này. Từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn Cần Thơ xuất hiện 30 điểm sạt lở, ước tính thiệt hại tài sản hơn 16,5 tỷ đồng.
Thành phố Cần Thơ đã yêu cầu các quận huyện cần chủ động phòng ngừa khi sạt lở đang có diễn biến ngày càng phức tạp.